Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm vào ngày 18 tháng 5 tới đây.
Để xét xử bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ của nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên.
Và bị cáo Vì Thị Thu sinh năm 1982 về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trần Thị Hiền đã bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Trần Thị Hiền kháng cáo không nhận tội.
Đồng thời không thừa nhận có quen biết một bị cáo đã sát hại con gái mình.
Ba bị cáo còn lại là Vì Văn Toán sinh năm 1982, chồng Thu, là chủ mưu vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Bùi Văn Công và Lường Văn Hùng không kháng cáo.
Nhưng được Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội triệu tập đến phiên tòa để tham gia tố tụng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử triệu tập chị Cao Thảo Loan, con gái của bị cáo Trần Thị Hiền.
Và ba người khác tham dự phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án này.
Phiên tòa dự kiến diễn ra tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên trong 2 ngày.